Thông tin cập nhật đến sáng nay cho thấy dịch COVID-19 tiếp tục lan rộng tại nhiều nước trên toàn thế giới.
Số ca nhiễm ghi nhận tại 101 quốc gia và vùng lãnh thổ hiện lên gần 106.000 người.
Trong đó Trung Quốc vẫn là nước có số ca nhiễm cao nhất với hơn 80.650 người.
Ngày 7 tháng 3, Trung Quốc cho biết lần đầu tiên số ca nhiễm mới ở nước này đã giảm xuống còn hai con số.
Trong ngày 6 tháng 3 là 99 ca nhiễm mới và 28 ca tử vong.
Toàn bộ các ca tử vong tập trung tại tỉnh Hồ Bắc.
Tại Hàn Quốc, số ca nhiễm là 7.041 ca, trong đó 49 ca tử vong.
Phần lớn số ca nhiễm bệnh là ở các thành phố Daegu, Cheongdo và Bắc Gyeongsang.
Lần đầu tiên chính phủ Hàn Quốc cách ly một khu chung cư thuộc thành phố Daegu.
Nơi có tới 46 trên 142 người dương tính với COVID-19.
Hiện đã có 115 quốc gia và vùng lãnh thổ thực hiện biện pháp hạn chế nhập cảnh đối với những người đến từ Hàn Quốc.
Iran ghi nhận thêm 21 ca tử vong trong ngày 7 tháng 3.
Nâng tổng số ca bệnh tử vong ở nước này lên 145 ca.
Có thêm một nghị sĩ Iran qua đời do SARS-CoV-2.
Tổng số ca nhiễm bệnh tại Iran là hơn 5.800 ca.
Còn tại châu Á, một loạt nước như Afghanistan, Australia, Nhật Bản, Malaysia, Thái Lan thông báo thêm các ca nhiễm mới.
Trong đó, Bộ Y tế Campuchia vừa ghi nhận trường hợp người Campuchia đầu tiên nhiễm COVID-19.
Và là ca mắc COVID-19 thứ hai tại nước này.
Bệnh nhân là một nam giới 38 tuổi sống tại tỉnh Siem Reap.
Có tiếp xúc trực tiếp với một nam giới quốc tịch Nhật Bản.
Xét nghiệm dương tính với COVID-19 sau khi quay trở về Nhật.
Tại châu Âu, tốc độ lây lan của dịch COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Ổ dịch lớn nhất tại lục địa già hiện là Italia với hơn 5.800 người nhiễm bệnh và 233 ca tử vong.
Italia đã thông qua xác lệnh về tư pháp và y tế để ứng phó khẩn cấp với dịch COVID-19.
Theo đó ngừng xét xử các vụ án ít nghiêm trọng đến ngày 31 tháng 5.
Huy động thêm 20.000 y bác sĩ tăng cường cho các bệnh viện.
Đồng thời mở rộng khu vực phong tỏa xung quanh thành phố Milan và Venice.
Tiếp đến là Đức với 670 ca nhiễm, không có ca tử vong, Pháp với 653 ca nhiễm và 9 người tử vong.
Một loạt quốc gia châu Âu khác có số ca nhiễm COVID-19 cao như Tây Ban Nha, Thụy Sĩ, Hà Lan, Anh, Bỉ, Na Uy, Thụy Điển.
Trong khi Costa Rica và Manta là hai nước mới nhất thông báo về những ca nhiễm SARS-CoV-2 đầu tiên ở nước này.
Những diễn biến này khiến phiên họp toàn thể của Nghị viện châu Âu EP dự kiến diễn ra tại Strasbourg, Pháp.
Đã phải chuyển địa điểm sang Bruxelles, Bỉ.
Cùng ngày, thủ đô Washington của Mỹ đã xác nhận trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2 đầu tiên.
Trong khi New York ban bố tình trạng khẩn cấp khi xác nhận có 76 người nhiễm COVID-19 ở bang này.
Như vậy, hơn một nửa trong tổng số 50 bang của Mỹ đã xuất hiện ca nhiễm COVID-19 với 409 người, trong đó có 19 ca tử vong.